Ubnd tp Hồ Chí Minh vừa có văn bản đề nghị Bộ Quốc phòng bàn giao khu đất di tích lịch sử, địa điểm lưu niệm Chủ tịch Tôn Đức Thắng.
Tại khu vực Ba Son khoảng 6.000 m2 và các tài sản gắn liền với di tích cho thành phố quản lý và đầu tư dự án tu bổ tôn tạo di tích.
Khu vực lưu niệm Chủ tịch Tôn Đức Thắng thuộc khu đất có chức năng đất văn hóa bảo tồn.
Phương án bảo tồn đã được Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch thống nhất năm 2000.
Hiện khu đất này do Tổng công ty Ba Son quản lý và đã được Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất, đất quốc phòng.
Việc đề nghị Bộ Quốc phòng bàn giao lại cho thành phố quản lý đã được thống nhất giữa Ban Thường vụ Quân ủy Trung ương và Ban Thường vụ Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
Theo quy hoạch phát triển giao thông vận tải tp Hcm đến năm 2020 và tầm nhìn sau năm 2020 đã được Thủ tướng phê duyệt.